Kính thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Tp Hcm cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã mở rộng điều tra vụ án trộm tiệm vàng ở quận 12.
Và đến nay đã làm rõ nhiều tình tiết thông tin mới, đặc biệt là đối tượng gây án khai nhận.
Đã gây ra tất cả tới 5 vụ trộm cắp tài sản với tổng trị giá tài sản gần 20 tỷ đồng. Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm phối hợp với Công an quận 12 và Phòng.
cảnh sát điều tra đã mở rộng điều tra vụ án trộm tiệm vàng ở quận mười hai

và đến nay đã làm rõ nhiều tình tiết thông tin mới đặc biệt là đối tượng gây án khai nhận